Ngày 27 tháng 11, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố đã tổ chức tiếp xúc cử tri trên địa bàn Đà Nẵng sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, các đại biểu đã được nghe nội dung báo cáo của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng về kết quả kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 vừa qua.
Tuy nhiên, 11 trong tổng số 27 cử tri đăng ký phát biểu ý kiến cho rằng những nội dung sửa đổi trong luật phòng chống tham nhũng vẫn chưa được đưa vào luật thì làm thế nào để nhân dân được biết cán bộ cấp cao thu nhập và sử dụng tiền ra sao?
Điển hình là vụ án Vũ Nhôm với nhiều dự án đất tại Đà Nẵng vẫn chưa thể thu hồi. Luật giáo dục sửa đổi chậm sẽ ảnh hưởng đến việc trồng người.
Cũng có cử tri bày tỏ câu trả lời chất vấn của Bộ trưởng Văn hóa Thể thao và Du lịch về đạo đức xã hội xuống cấp xuất phát từ các ngành kinh tế là chưa thỏa đáng.
Cử tri cho rằng một trong những nguyên nhân khiến đạo đức xã hội xuống cấp hiện nay là do một bộ phận cán bộ còn thiếu gương mẫu.